Hiện tại thời tiết đang ở cao điểm của nắng nóng, vì thế nguy cơ xảy ra hỏa hoạn đối với phương tiện giao thông là rất cao.
Nhất là đối với các xe di chuyển đường dài liên tục phải vận hành.
Nhằm đưa ra các khuyến cáo đối với người điều khiển các phương tiện ô tô xe máy.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Đặng Trần Khanh.
Phó trưởng phòng phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, thời gian gần đây thì thường xảy ra cái tình trạng là xe bị bốc cháy.
Và đặc biệt là với những xe di chuyển đường dài.
Vậy ông đánh giá cái nguyên nhân của tình trạng này là do đâu?
Các nguyên nhân cơ bản, nguyên nhân chung đối với các vụ cháy xe thì xuất phát từ mấy nguyên nhân sau.
Thứ nhất là do cái công tác bảo dưỡng, sửa chữa chúng ta có thể là làm chưa đầy đủ, chưa dẫn đúng nhà sản xuất.
Và trong cái hoạt động sửa chữa có thể có những sơ suất.
Ví dụ khi bảo dưỡng sửa chữa chúng ta để quên các cái giẻ ở lại trong xe.
Thì khi vận hành những thời tiết, đặc biệt là thời tiết nắng nóng của mùa hè.
Thì có thể nhiệt độ nó cao hơn nhiệt độ vận hành của động cơ thì có thể dẫn đến cháy.
Trường hợp là có thể sử dụng những cái nhiên liệu mà không đảm bảo.
Thì có cái phụ gia làm ảnh hưởng đến cái đường ống dẫn nhiên liệu.
Và gây rò rỉ nhiên liệu ra động cơ làm cháy xe.
Hoặc là có thể là do xe lắp thêm các thiết bị gây quá tải hệ thống điện.
Và gây chập cái hệ thống điện, phát sinh tia lửa điện cũng làm cháy.
Ngoài ra hoặc là do cái vận hành cái xe đều xuất phát từ những cái chạy các tuyến đường dài.
Thì chúng ta thấy có thể là do vận hành khắc nghiệt.
Cộng với điều kiện thời tiết, chúng ta thấy thì mùa hè nó mới rộ lên.
Có thể thời tiết nắng nóng, bởi vì nhiệt độ làm việc bình thường động cơ khoảng 80 đến 90 độ C.
Thì có thể mùa hè vận hành liên tục.
Cường độ cao chở quá tải, quá nhiệt đối với các bộ phận chi tiết của động cơ.
Với những nguyên nhân mà ông vừa phân tích.
Thì Cục Đăng kiểm Việt Nam có những khuyến cáo gì đối với các chủ phương tiện cũng như là người điều khiển?
Phương tiện để có thể có những lưu ý và ngăn ngừa.
Hạn chế tình trạng cháy xe thưa ông? Thì chúng tôi có những khuyến cáo như sau.
Thứ nhất là về vận hành phương tiện.
Thì trong điều kiện đặc biệt là mùa hè.
Thì các chủ phương tiện cần đảm bảo cái vận hành phù hợp với hướng dẫn sản xuất.
Không để phương tiện ở tình trạng vận hành quá tải hoặc quá công suất.
Không lắp thêm các phụ kiện, các thiết bị sử dụng điện gây quá tải trên xe.
Thứ ba là liên quan chở hàng hóa.
Trong khoang thì tránh việc chở những cái hàng.
Gọi là có.
Nguy cơ cháy nổ.
Ví dụ như là chở xe máy mà trong xe máy vẫn còn nhiên liệu chẳng hạn.
Hoặc chở những chất có nguy cơ cháy nổ khác trong phương tiện.
Thứ tư là liên quan đến công tác bảo dưỡng sửa chữa.
Thì cần phải bảo dưỡng sửa chữa đúng.
Cơ sở bảo dưỡng sửa chữa có năng lực.
Có trách nhiệm và có trình độ sử dụng phương tiện và đảm bảo hướng dẫn đúng quy trình sản xuất.
Thứ sáu là liên quan đến nhiên liệu.
Thì sử dụng nhiên liệu tại những cái chỗ mà đổ.
Chúng ta gọi là cây xăng.
Nó phù hợp và nó có tính tin cậy.
Và quan trọng nữa là khi đi qua các đường mà có trải rơm.
Thì đặc biệt cũng lưu ý để tránh.
Bởi vì hiện nay các cái xe có thiết kế gầm tương đối thấp.
Và nếu mà rơm rạ nó cuốn vào cái cổ xả của động cơ.
Và thì chắc chắn là sẽ gây cháy.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.